Hôm nay ngày 7 tháng 11, bộ phận không khí lạnh đã báo vẫn đang di chuyển xuống phía Nam.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn dự báo là trong khoảng ngày và đêm ngày 8 tháng 11.
Bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh Bắc Bộ, sau đó ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Từ đêm mai ngày 8 tháng 11, ở các tỉnh Bắc Bộ trời chuyển rét, vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất.
Ở đồng bằng, trung du phổ biến từ 16 tới 19 độ C, vùng núi từ 13 tới 15 độ C, vùng núi cao có nhiệt độ từ 9 tới 11 độ C.
Từ ngày mai 8 tháng 11 xuất hiện đợt mưa ở Bắc Bộ, sau đó mở rộng xuống Bắc Trung Bộ đến Quảng Bình.
Lượng mưa cả đợt phía Tây Bắc Bộ từ 50 tới 150 mm, phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ từ 50 tới 100 mm.
Hà Nội từ ngày và đêm mai mùng 8 tháng 11 có mưa, trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 17 tới 20 độ C.